Phố Hồ Chí Minh cho biết, từ ngày mai mùng 1 tháng 10, giá bán ga sẽ tăng 833 đồng trên 1 kg. Như vậy mỗi bình 12 kg sẽ tăng khoảng 10.000 đồng. Với mức tăng này, giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng ở mức 275.000 đồng một bình 12 kg.
Theo lý giải của các doanh nghiệp kinh doanh ga, giá tăng là do giá ga trên thế giới theo hợp đồng bình quân tháng 10 tăng 32,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng trước.
Lên mức 362,5 đô la Mỹ một tấn.
Hơn 600 hiện vật và hơn 100 hình ảnh bản đồ, bản vẽ, phim tư liệu về Hoàng thành Thăng Long đã được giới thiệu đến người dân và du khách tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Những hiện vật trưng bày thể hiện bề dày lịch sử của Thăng Long Hà Nội qua các triều đại suốt 13 thế kỷ sẽ đem đến cho nhân dân Nam Bộ nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng những hiểu biết sâu sắc về đời sống Thăng Long suốt chiều dài lịch sử của dân tộc.
Hun đúc thêm tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc.
Về một thủ đô Hà Nội hòa bình, trái tim của Tổ quốc. Bản tin 120 giây lúc 20 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.